2 năm qua, hàng trăm hộ dân ở khu tái định cư thôn Phò Ninh, xã Phong An và dọc tỉnh lộ 9, huyện Phong Điền, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Hàng ngày hàng giờ phải sống trong cảnh ô nhiễm cả tiếng ồn và khói bụi.
Nguyên nhân khiến người dân ở đây phải chịu đựng cảnh ô nhiễm như vậy là do nơi họ sinh sống nằm bên tuyến đường vận chuyển đất đá của các doanh nghiệp khai thác mỏ.
Để đối phó với bụi và tiếng ồn, người dân ở trên trục đường này đã phải đóng kín cửa nhà, giăng màn chống bụi, tưới nước.
Thế nhưng những giải pháp này vẫn không giải quyết được vấn đề.
Cách đó không xa, người dân sống dọc tỉnh lộ 9 đến bữa ăn, giờ ngủ là phải mang vật cản ra giữa đường để hạn chế tốc độ qua lại, tránh bụi và tiếng ồn.
Từ là 4 giờ rưỡi sáng lại chạy cho tới là 6 giờ chiều thì cái là mình nghỉ chạy. Mỗi lần ăn cơm mà xe chạy ngang qua bụi cũng phải đó, dân mà phải chịu khó chứ mừng răng. Chứ đang cầm một vất đi mà vất cơm mà đứng dậy cho người lớn thì nói cho nó mới chịu các cái đứa trẻ này sau này này họ liếm lên nhiễm bụi nó chắp nó nhiễm bệnh nó thành bệnh hết. Theo người dân, từ ngày có những đoàn xe chở đất chạy qua thì mặt đường bê tông hư hỏng rất nhanh.
Các doanh nghiệp vận tải phải đổ thêm nền đất cấp phối mới lưu thông được.
Ngoài việc gây khói bụi, giờ vận chuyển từ 4 giờ sáng cũng đã ảnh hưởng lớn đến giấc ngủ, sức khỏe của người dân trong vùng.
Chính quyền huyện Phong Điền thừa nhận có tình trạng ô nhiễm tiếng ồn và bụi đất dọc tuyến vận tải đất đá của các doanh nghiệp.
Và trước mắt đã giao các lực lượng liên quan xử lý để hạn chế.
các lực lượng liên quan xử lý để hạn chế các nguyên liệu đất trên địa bàn
Nói chung và đặc biệt là vận chuyển các cái nguyên liệu đất trên địa bàn. Cuộc sống của người dân ở khu tái định cư thôn Phò Ninh và người dân sống dọc tỉnh lộ 9 đang bị đảo lộn, ảnh hưởng đến sức khỏe.
Vì vậy, đề nghị Ủy ban Nhân dân huyện Phong Điền và Ủy ban Nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế sớm có phương án giải quyết triệt để vấn đề ô nhiễm tiếng ồn, khói bụi để người dân yên tâm sinh sống.